Tại Hà Nội, khối thi đua các tổ chức chính trị xã hội và các tổ chức liên hiệp đã tổ chức hội nghị tổng kết thi đua năm 2018 và ký kết giao ước thi đua năm 2019.
Đến dự có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Trong năm 2018, các tổ chức trong khối thi đua đã đẩy mạnh việc triển khai và thực hiện chỉ thị số 34 của Bộ Chính trị về tiếp tục đổi mới công tác thi đua khen thưởng.
Thể hiện qua các phong trào cả nước chung sức xây dựng nông thôn mới, doanh nghiệp hội nhập và phát triển, trong đó tiêu biểu là các hoạt động chăm lo Tết cho người nghèo.
Nhấn mạnh nhiệm vụ năm 2019, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đề nghị các cơ quan, đơn vị tiếp tục quan tâm, đẩy mạnh công tác tuyên truyền tới mỗi đoàn viên, hội viên nhằm thực hiện tốt đường lối chủ trương của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước, tăng cường đoàn kết, thống nhất.
Các chương trình phối hợp phải thiết thực, hướng về cơ sở để huy động mỗi gia đình, khu dân cư hưởng ứng 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh nhấn mạnh.
Đơn vị trong khối tổ chức chính trị xã hội và các tổ chức liên hiệp cần nêu cao tinh thần bứt phá, tích cực hưởng ứng phong trào thi đua.
Cán bộ, công chức, viên chức thực hiện văn hóa công sở, nâng cao đạo đức công vụ, kịp thời tôn vinh, khen thưởng và nhân rộng các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc, tạo sức lan tỏa trong cộng đồng.
Nhân dịp này, 9 đơn vị thuộc khối thi đua các tổ chức chính trị xã hội và các tổ chức liên hiệp cũng đã ký kết giao ước thi đua năm.